Thông tin về cơn bão số 4. Sau khi tăng cấp nhanh và di chuyển chậm, trong những giờ qua bão số 4 hầu như ít dịch chuyển. Hiện vị trí tâm bão ở cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 170 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, từ 134 đến 149 km một giờ, giật cấp 16, di chuyển chậm theo hướng Tây với tốc độ khoảng 5 km một giờ.
Dự báo đến 13 giờ ngày 8 tháng 10, bão di chuyển theo hướng Tây, tốc độ khoảng 5 km một giờ, cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 150 km về phía Nam.
Cường độ bão mạnh cấp 12, giật cấp 15, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Dự báo đến ngày mười tháng 10, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, tiếp tục suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau thành một vùng áp thấp.
Các chuyên gia cũng đưa ra dự báo chiều và đêm nay ở khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa vừa và rông, cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp và nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lốc xét cấp 1.